theo số liệu mới công bố từ tổng cục thống kê so với tháng mười hai năm hai nghìn hai mươi một cpi tháng mười năm hai nghìn hai mươi hai tăng bốn mười sáu và tăng bốn ba so với cùng kỳ năm hai nghìn hai mươi một

theo số liệu mới công bố từ tổng cục thống kê so với tháng mười hai năm hai nghìn hai mươi một cpi tăng hai tám mươi chín so với cùng kỳ năm trước lãm phát cơ bản tăng hai mười bốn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
Lương thực, thực phẩm và giá xăng dầu. Thưa quý vị, những ngày qua, tình trạng thiếu xăng dầu cục bộ lại tiếp diễn ở nhiều tỉnh thành phía Nam và đã rải rác xuất hiện ở Hà Nội.
Theo giới chuyên gia thì hai bộ chủ đạo trong điều hành xăng dầu là công thương và tài chính.
Thì cần ngồi lại để xem xét cặn kẽ vấn đề, có giải pháp hữu hiệu để tránh khủng hoảng xăng dầu cục bộ tiếp diễn.
Tại một số tỉnh phía Nam, có thời điểm người dân đi đổ xăng rất khó khăn.
Nguồn cung vẫn có nhưng không đảm bảo thông suất, xảy ra tình trạng đứt gãy, nhiều cửa hàng đóng cửa.
Tất cả về thấy về đây nó quá đông, mà tất cả tôi đã chạy đến đây là 5 cây xăng đều đóng cửa hết, chỉ có cái này mở cửa thôi.
Ở trong miền Nam thì thấy người ta có vẻ là cùng nhau bon chen đi mua quá nhiều thì mình thấy cái đó thì lợi cũng có thể dân.
Thì có một số người lợi, nhưng một số người người ta đi phương tiện dở hết xăng thì lại không có chỗ mà đổ.
Thì em thấy cũng thế cũng là gây ra bất tiện, thì nên xăng nên bình ổn giá nó đều đều hoặc là nó tăng nhẹ hoặc là nó giảm nhẹ kiểu kiểu thế.
Thì người dân đỡ hoang mang ra.
Xăng dầu thì nó là cái đầu vào rất nhiều và tăng lên, chi phí xăng dầu tăng thì tất cả mặt hàng khác đều tăng.
Thế nhưng nếu mà nghĩ theo hướng tiêu cực hơn thì lại thấy rằng là hay là liệu cái vấn đề mà cái việc thiếu xăng dầu đấy là có hiện tượng gom hàng hay không.
Hay là họ chờ để giá tăng lên, họ chờ điều chỉnh giá tăng lên để họ bán hay không?
Thì người dân cũng hoàn toàn có quyền nghi ngờ về cái việc đấy và mong rằng là nhà nước sẽ có những cái can thiệp kịp thời hơn.
Việc xăng dầu khan hiếm kéo theo rất nhiều hệ lụy.
Như giao thông đi lại khó khăn, vận chuyển lương thực gặp nhiều cản trở.
Từ đó có thể dẫn đến mất an ninh lương thực, khủng hoảng cục bộ.
Lý giải về hiện tượng thiếu xăng dầu cục bộ, đại diện Bộ Công Thương cho biết.
Hoạt động thua lỗ, đặc biệt là từ đầu mối và tất cả các khâu thương nhân phân phối, tổng đại lý, đại lý cửa hàng bán lẻ xăng dầu.
Nên nhiều doanh nghiệp đã giảm mạnh chiết khấu bán hàng để đẩy mạnh, để hạn chế.
Việc lấy hàng của các đại lý bán lẻ dẫn đến là các doanh nghiệp bán lẻ kinh doanh thua lỗ và cắt giảm sản lượng kinh doanh.
Nguyên nhân thứ ba là tín dụng bị thắt chặt.
Trong khi giá xăng dầu tăng, tỷ giá đồng đô và đồng Việt Nam đồng tăng và ảnh hưởng tới cái giá nhập khẩu, khó tiếp cận nguồn ngoại tệ.
Khiến các doanh nghiệp đầu mối không có đủ nguồn tài chính để nhập hàng với khối lượng như các năm trước.
Do giá tăng gấp 2 3 lần giá các năm trước.
Nên cũng chỉ chủ yếu duy trì cái lượng hàng đủ để cung cấp cho hệ thống phân phối trực.
Thuộc của doanh nghiệp mình và duy trì lượng dự trữ tồn kho theo quy định. Tuy nhiên, theo các chuyên gia kinh tế, để xảy ra tình trạng khan hiếm xăng dầu cục bộ là do thiếu phối hợp đồng bộ giữa các cơ quan quản lý nhà nước.
Trường thế giới là đang ở hướng tức là cung cao hơn cầu và giá thế giới thì đang có xu hướng giảm, mà Việt Nam thì lại thiếu. Thì đây cũng là một cái điều tôi cho rằng là khá là nghịch lý.
Thế còn hậu quả thì đương nhiên rồi, những người mua có nhu cầu là họ phải mất nhiều thời gian dịch chuyển hơn để mà có được xăng dầu theo nhu cầu của mình.
Và do đó nó làm tăng chi phí xã hội, làm mất thời gian của những người có nhu cầu.
Rồi đồng thời nó gây ra một số những cái xáo trộn trong tâm tư, thậm chí ít nhiều ảnh hưởng tới cái sự quan ngại về cái năng lực quản lý của ngành xăng dầu.
Nói riêng, của nhà nước nói chung trong một cái bối cảnh thế giới nhiều biến động.
Và cuối cùng thì nếu mà tình trạng này kéo dài, chúng tôi cho rằng là sẽ là không tốt.
Vào sáng ngày 24 tháng 10 vừa qua, Bộ Công Thương cũng đã chủ trì cuộc họp với các doanh nghiệp sản xuất kinh doanh xăng dầu cùng Bộ Tài chính và Hiệp hội Xăng dầu Việt Nam.
Cuộc họp này thì đã bàn các giải pháp tháo gỡ khó khăn cho kinh doanh xăng dầu nhằm hỗ trợ khuyến khích các doanh nghiệp duy trì hoạt động và đảm bảo nguồn cung xăng dầu cho thị trường trong thời gian tới.
Nguồn cung cho thị trường trong nước thì Bộ Công Thương cũng đã chủ trì phối hợp với một số bộ ngành thực hiện một số biện pháp sau.
Thứ nhất là chúng ta biết là Bộ cũng đã kiên trì kiến nghị Bộ Tài chính giảm các loại thuế liên quan đến mặt hàng xăng dầu như thuế giá trị gia tăng, thuế tiêu thụ đặc biệt.
Đồng thời là sớm rà soát và gửi thông báo áp dụng mức chi phí đưa xăng dầu trong nước về đến cảng và premium trong nước theo mức phù hợp và thực tế phát sinh.
Thời gian qua, để bảo đảm tính đúng, tính đủ trong giá cơ sở xăng dầu theo quy định hiện hành để khuyến khích các doanh nghiệp tăng lượng hàng nhập và bảo đảm duy trì nguồn cung ổn định cho thị trường. Thay bằng cái việc là.
Chúng ta bây giờ đưa ra quá nhiều những cái điều kiện đối với cái việc tổ chức kinh doanh xăng dầu. Đấy. Nhưng chúng ta cũng khẳng định đây nó là một ngành nghề có điều kiện. Điều kiện.
Vậy thì những cái gì nó mang tính chất thủ tục hành chính rồi là những cái quy định nó quá thì chúng ta phải, còn lại thị trường cũng để cho điều tiết.
Hệ thống kinh doanh xăng dầu gồm doanh nghiệp đầu mối, thương nhân phân phối, đại lý, tổng đại lý và cửa hàng bán lẻ.
Trong chuỗi này, số lượng đại lý, tổng đại lý bán lẻ hiện có khoảng 17.000 cửa hàng.
Do chính quyền các tỉnh, thành phố cấp phép quản lý trực tiếp.
Do đó, cần sự vào cuộc của chính quyền địa phương, kiểm soát và xử lý hệ thống đại lý, tổng đại lý để đồng bộ cùng quản lý nhà nước.
Chúng tôi cũng đã thống nhất sẽ kiến nghị tiếp lên Chính phủ để có thể điều chỉnh sớm nhất.
Thì đấy là những cái nói lại để các anh chị cũng rất là chia sẻ với những cái việc mà hiện nay khó khăn.
Đầu tiên là của chính là doanh nghiệp.
Mà nếu ảnh hưởng đến doanh nghiệp thì là ảnh hưởng đến nguồn cung.
Mà như vậy nguồn cung thì nó ảnh hưởng đến tất cả, kể cả sự phát triển của kinh tế.
Thế còn góc độ của Bộ Công Thương thì sẽ phối hợp chặt chẽ với Bộ Tài chính.
Mà quan điểm của tôi là khi có những vấn đề gì, khó khăn gì thì phải tập trung mà xử lý.
Tập trung vào xử lý trong chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn của mình.
Cái gì mà quá thẩm quyền thì phải báo cáo các cấp.
Thì tinh thần như vậy và nhanh nhất, quyết liệt nhất để có thể tháo gỡ được khó khăn.
Mặt khác, cũng cần rút ngắn thời gian điều chỉnh giá xăng dầu nhằm tránh tình trạng thiếu xăng dầu cục bộ mỗi lần điều chỉnh giá.
Đồng thời các cơ quan cần xem xét, tính toán sao cho hiệu quả, đảm bảo cung cầu, giá cả, chi phí.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin kinh tế và tiêu dùng của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.